Từ ngày năm đến ngày 9 tháng 4 năm 2020, vùng 5 Hải quân đã điều thêm chuyến tàu thứ hai.
Chở nước ngọt cấp miễn phí cho hàng trăm hộ gia đình và ngư dân đang sinh sống trên vùng biển Tây Nam.
Cán bộ chiến sĩ tàu 637 thuộc vùng 5 Hải quân đã bơm hơn 200.000 lít nước cấp cho người dân vùng hạn.
Ở ấp Hòn Heo, Hòn Nhum, Hòn Nghệ, Hòn Ngang và các tàu thuyền của ngư dân đánh bắt hải sản.
Quanh khu vực quần đảo Bà Lụa, quần đảo Hải Tặc.
Dịp này, vùng Nam Hải quân còn tổ chức đo thân nhiệt, tuyên truyền phòng chống dịch COVID-19.
Và tặng 500 bình nước lọc cho người dân.